Tranh thủ thời tiết thuận lợi, những ngày qua nhiều chuyến tàu vận tải từ đất liền ra đảo Lý Sơn liên tục được tăng cường phiên chuyến chở hàng Tết ra đảo.
Năm nay hàng hóa Tết đa dạng được vận chuyển ra đảo Lý Sơn sớm hơn so với mọi năm nhằm chủ động nếu có chuyển biến thời tiết bất lợi.
Hàng hóa Tết ra đảo kịp thời cung ứng, bảo đảm cho bà con trên đảo đón Tết đầy đủ.
Đến thời điểm hiện tại, các cửa hàng trên đảo Lý Sơn đã cơ bản nhập đủ số lượng hàng hóa phục vụ cho người dân.
Nhờ chủ động nguồn hàng hóa nên ngay từ đầu tháng Chạp, mặt hàng bánh kẹo đã đa dạng về mẫu mã.
Đời sống người dân Lý Sơn trong những năm gần đây được nâng cao, vì vậy trong những ngày Tết họ cũng cho phép mình mua sắm đầy đủ hơn.
Bây giờ mới bỏ ra đây bán cho bà con để phục vụ bà con chứ tại vì sợ trời động. Ngày thường thì cũng bán nhưng mà bán ít, còn tới Tết thì mình bán nhiều hơn. Bên cạnh chủ động nguồn bánh mứt, các nhu yếu phẩm khác như lương thực, thực phẩm, hàng gia dụng cũng được vận chuyển ra đảo.
So với những năm trước, năm nay lượng hàng hóa Tết ra đảo nhiều và phong phú hơn.
Từ khi có điện quốc gia ra đảo, sức mua của người dân ở Lý Sơn cũng tăng cao.
Hiện chính quyền địa phương đã tăng cường kiểm tra, có nhiều chính sách nhằm bình ổn giá, hỗ trợ bà con trên đảo.
Năm nay là rất là chuộng cái mặt hàng như thế này, cảnh mini như thế này.
Cho nên hàng năm tôi sẽ đưa về tầm khoảng 1.000 cây để phục vụ cho bà con.
Giá cả thì nó cũng rất là mềm.
Mỗi ngày có từ 3 đến 4 chuyến từ đất liền vận chuyển hơn 100 tấn hàng hóa Tết ra đảo.
Từ nay đến Tết Nguyên đán, các phương tiện vận tải hàng hóa trên tuyến Sa Kỳ, Lý Sơn tiếp tục được tăng cường.
phiên chuyến để vận chuyển lương thực thực phẩm ra đảo phục vụ người dân.
Trong một ngày của mình quảng cáo 500-600 món thì trong đó phải huy động anh em có hơn 30 người để phục vụ.
Bốc lên cho bà con để chở về để bớt tiêu thụ cho bà con ở trên đó Tết năm nay.
Huyện đảo Lý Sơn cách biệt với đất liền.
Vì vậy, việc chủ động đưa hàng hóa ra đảo nhằm tránh tình trạng khan hiếm hàng hóa.
Cũng như việc đảo bị cô lập nhiều ngày với đất liền nếu thời tiết bất lợi trong dịp Tết Nguyên đán.